Đoàn công tác của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ làm trưởng đoàn.
Đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lào Cai về việc kiểm tra công tác phòng chống tham nhũng trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng nêu rõ.
Lào Cai có nhiều thế mạnh, các chỉ số đánh giá đối với cấp tỉnh đạt thứ hạng cao.
Như chỉ số cải cách hành chính, chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Tuy những biểu hiện vi phạm tham nhũng không nhiều nhưng không phải là không có.
Do đó, cấp ủy, lãnh đạo địa phương không được chủ quan.
Phải kiên trì thực hiện tốt công tác phòng chống tham nhũng để duy trì và phát huy những thành tích đã đạt được.
Đồng chí Trương Hòa Bình mong rằng sẽ cùng tỉnh Lào Cai ra soát, đánh giá việc thực hiện.
Tình hình và kết quả công tác phòng chống tham nhũng, phát huy ưu điểm.
Và phát hiện những hạn chế để khắc phục, nâng cao hiệu lực, hiệu quả của công tác phòng chống tham nhũng.